Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày mai đến ngày hai tháng 9.
Khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ từ Hà Tĩnh trở ra.
Khẩn trương triển khai một số nội dung để chủ động ứng phó với mưa lũ.
Tập trung lực lượng tìm kiếm cứu nạn cứu trợ giúp dân khắc phục hậu quả do lũ quét.
Sạt lở đất những ngày vừa qua, sẵn sàng ứng phó, cứu hộ cứu nạn khi có tình huống xấu xảy ra.
Kiểm tra giả soát những khu vực có nguy cơ cao xảy ra mưa lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Sẵn sàng các phương án ứng phó, bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản của người dân.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, thông tin kịp thời đầy đủ đến các cấp chính quyền người dân.
Kiểm tra, giả soát, sẵn sàng phương án bảo đảm an toàn đê điều, hồ đập, hạ du hồ chứa, ngầm, tràn, sông suối, các công trình đang thi công.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về văn phòng thường trực.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.